Ngày 30 tháng 5, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm phối hợp với Bảo hiểm xã hội thành phố.
Tổ chức đối thoại giữa doanh nghiệp và chính quyền thành phố nhằm tháo gỡ vướng mắt cho doanh nghiệp.
Về các chính sách, chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Đối thoại tập trung các vấn đề hiện doanh nghiệp thắc mắc nhiều như chế độ bảo hiểm xã hội cho lao động nước ngoài.
Chế độ bảo hiểm xã hội và bảo hiểm thất nghiệp đối với người thai sản.
Thủ tục đăng ký bảo hiểm cho doanh nghiệp, bảo hiểm y tế tự nguyện.
Đại diện Bảo hiểm xã hội thành phố trả lời những vấn đề doanh nghiệp quan tâm.
Đồng thời thông tin đến các doanh nghiệp những quy định, chính sách liên quan đến các nội dung của Luật Bảo hiểm xã hội.
Luật Bảo hiểm y tế năm 2014, Luật tiếp cận thông tin và các quy định pháp luật khác liên quan.